Thưa quý vị, trong hôm nay và 3 ngày tới.
Quá trình hội tụ gió tiếp tục duy trì trên khu vực Bắc Bộ.
Nên tại đây sẽ có mưa rào và rông rải rác.
Tập trung nhiều hơn là tại khu vực vùng núi.
Còn tại Trung Du và Đồng bằng Bắc Bộ thì mưa xảy ra ít hơn.
Thời gian mưa tập trung về đêm và sáng sớm.
Có ban ngày thì trời vẫn có nắng với nền nhiệt độ.
Tại các tỉnh thành thuộc khu vực phía Đông Bắc Bộ.
Là từ 25 đến 35 độ, có nơi cao hơn.
Cảm giác hơi oi nóng.
Còn tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ.
Thì chịu ảnh hưởng nhiều hơn của hội tụ gió.
Nên mưa rông lúc chiều tối sẽ xảy ra nhiều hơn.
Thậm chí có nơi xảy ra mưa vừa đến mưa to.
Kèm theo tố lốc và gió giật mạnh.
Nguy cơ xảy ra lũ quét và sạt lở đất.
Cũng vẫn duy trì.
Nên người dân tại đây cần đề cao cảnh giác.
Nên nhiệt độ trên khu vực chưa có nhiều biến động.
Cao nhất ở mức là 31 ba mươi bốn độ.
Khu vực miền Trung.
Do áp thấp nhiệt đới trên vịnh Bắc Bộ suy yếu.
Và tan dần trong hôm nay.
Nên tại các tỉnh Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Mưa sẽ giảm nhanh.
Chỉ còn xuất hiện vài nơi.
Sang ngày mai thì sẽ phổ biến tạnh giáo.
Nắng nóng bắt đầu quay trở lại.
Với mức nhiệt độ ngày đêm tại đây.
Ở mức là 25 đến 34 độ.
Sang đến ngày 28 tháng 7.
Thì nắng nóng có xu hướng mở rộng.
Với nhiệt độ tăng khá nhanh.
Trong những ngày tiếp theo.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Ninh Thuận, Bình Thuận.
Về chiều tối có mưa rào và rông vài nơi.
Trong cơn rông có thể tiêm ẩn tố lốc và gió giật mạnh.
Ban ngày khu vực này có nắng.
Riêng phần phía bắc của khu vực này.
Sẽ có nắng nóng với nền nhiệt độ.
Là từ 25 đến 36 độ.
Có nơi còn cao hơn.
Vùng cao của Tây Nguyên.
Do gió mùa Tây Nam có xu hướng hoạt động mạnh.
Nên trong 3 ngày tới tại đây.
Sẽ có mưa rông rải rác vào lúc chiều tối.
Cục bộ có nơi xảy ra mưa vừa đến mưa to.
Kèm theo đó là tố lốc và gió giật mạnh gây nguy hiểm.
Ban ngày thì khu vực sẽ có nắng yếu.
Với nhiệt độ ngày đêm.
Là từ 22 đến 32 độ.
Các tỉnh thành Nam Bộ.
Cũng duy trì mưa rông rải rác lúc chiều tối.
Trong cả 3 ngày tới, có nơi sẽ có mưa vừa đến mưa to.
Trong cơn rông cần đề cao cảnh giác.
Với tố lốc và gió giật mạnh.
Ban ngày tại đây sẽ có nắng gián đoạn.
Với mức nhiệt độ trưa chiều.
Là từ 31 đến 34 độ.